Từ lâu, những con ngỗng đã được sử dụng như một loài vật có khả năng canh giữ.
Nắm được yếu tố đặc biệt này, Trung Quốc đã sử dụng ngỗng đứng gác tại khu vực biên giới.
Để hỗ trợ ngăn chặn người nhập cảnh trái phép và kiểm soát dịch COVID-19.
Nghe có vẻ kỳ lạ, nhưng những chú ngỗng tuần tra này thật sự giúp ích cho công tác chống dịch ở nước này.
Kể từ tháng 10 năm 2021, chính phủ Trung Quốc đã triển khai đội quân ngỗng tại khu vực biên giới.
Để ngăn chặn virus corona xâm nhập qua đường nhập cư bất hợp pháp.
Ngỗng nội địa Trung Quốc không cần huấn luyện vì một khi chúng đã thiết lập chủ quyền của mình.
Chúng sẽ bảo vệ lãnh thổ một cách quyết liệt mỗi khi chúng thấy có mối nguy hiểm.
Cụ thể, tại khu vực biên giới, một đàn khoảng 500 con ngỗng luôn đứng canh gác.
Và sẵn sàng kêu lên khi có người lạ xâm nhập.
Vào tháng 12 năm 2021, một con ngỗng đã đánh động giúp lực lượng tuần tra biên giới.
Bắt được hai kẻ vượt biên bất hợp pháp.
Nhiều thành phố tự trị khác của Trung Quốc cũng đã dùng ống để tăng cường an ninh cho các khu dân cư.
Theo Page Gallops, một chuyên gia về ngỗng của Liên minh Bảo tồn Tự nhiên Quốc tế cho biết.
Có lẽ ngỗng có lợi thế hơn chó, vì loài gia cầm này có chọn lọc hơn cho công việc báo động.
Đôi lúc, cho phát báo động chỉ để cho vui hoặc để trò chuyện với đồng loại.
Nhưng ngỗng sẽ chỉ báo động nếu có một kẻ xâm nhập đi vào khu vực của chúng.
Trong một thí nghiệm của chính quyền Trung Quốc, họ nhận thấy rằng ngỗng nhạy cảm với người lạ và tiếng ồn hơn cả chó.
Do vậy, vài tháng sau, đất nước này đã quyết định bố trí ngỗng tại một số trạm kiểm soát biên phòng.
Bác sĩ thú y Laurent Thielen cho biết.
Chúng tôi đã chứng kiến cảnh ngỗng Canada khi chúng bảo vệ con mình cũng như ngỗng nhà Trung Quốc bảo vệ chỗ ở của nó.
Nếu ta bước vào lãnh thổ của một con ngỗng, chúng gần như sẽ tấn công ta, kêu lên và dùng các chiến thuật đe dọa.
thay vì bỏ chạy như hầu hết các loài chim khác.
Trước tình hình dịch bệnh căng thẳng và số ca lây nhiễm tăng không ngừng.
Nhân lực hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh tại Trung Quốc ngày càng khan hiếm.
Việc tận dụng lợi thế sùng ngỗng để tuần tra nghe có vẻ lạ lùng.
Song đây lại là một trong những phương án đặc biệt.
Hỗ trợ đắc lực trong việc ngăn chặn người nhập cảnh trái phép và kiểm soát dịch COVID-19 vào nước này.